Vào khoảng 11 giờ 20 phút trưa nay, ngày 25 tháng 9, một chiếc xe buýt tuyến số 13 thuộc xí nghiệp xe buýt mùng 10 tháng 10 do tài xế Nguyễn Đình Tới sinh năm 1982 điều khiển đang di chuyển trên đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ, Hà Nội đã bất ngờ phát nổ rồi bốc cháy dữ dội.
Theo một số nhân chứng, vào thời điểm trên, chiếc xe buýt mang biển kiểm soát 29B 04667 khi đang lưu thông trên tuyến đường Lạc Long Quân theo hướng lên cầu Nhật Tân thì bất ngờ phát nổ rồi bốc cháy dữ dội.
Lúc này, trên xe buýt có 20 hành khách được tài xế hướng dẫn thoát khỏi xe an toàn.
Ngay sau đó, hai xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ phòng cháy chữa cháy được điều đến hiện trường tiến hành công tác dập lửa.
Đến khoảng 11 giờ 35 phút cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được dập tắt.
Nhưng chiếc xe buýt đã bị thiêu rụi trơ khung.
Hiện nguyên nhân vụ xe buýt cháy nổ đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.